Đợt nắng nóng thứ hai tại thành phố Đà Nẵng đang ở mức đỉnh điểm.
Nhiệt độ ngoài trời buổi trưa có lúc lên đến 40 độ C.
Thời tiết nóng bức kéo theo nhu cầu giải nhiệt của người dân đang tăng cao.
Mặt hàng máy lạnh, hoa quả đang thực sự là lựa chọn ưu tiên của người dân Đà Nẵng khi mua sắm.
Đại diện các hệ thống kinh doanh điện lạnh cho biết.
Năm nay do thời tiết nắng nóng kéo dài với cường độ cao nên nhu cầu mua sắm của người dân cũng theo đó tăng mạnh.
Đặc biệt là các mặt hàng làm mát tiết kiệm điện.
Điện tăng nên là khách hàng cũng lựa chọn những cái sản phẩm mà rất là tiết kiệm điện.
Giống như là điều hòa inverter, những sản phẩm đó bán rất là chạy.
Tăng trưởng từ 30 đến 40% so với cùng kỳ năm ngoái.
Cái lượng hàng bán là rất là nhiều, một ngày tầm cỡ bình quân từ 40 đến 50 bộ điều hòa, chưa kể là quạt nước.
Ghi nhận tại các chợ, siêu thị, lượng hàng nông sản đã được tiểu thương nhập về.

Tuy nhiên, một số rau củ quả vẫn không đủ cung ứng cho thị trường.
Nắng gắt liên tục, người dân ngại ra đường, vì vậy phương thức giao hàng tận nhà đang phát triển mạnh. Thời tiết bên ngoài cũng rất là nắng nóng và rất là khó chịu, nên là khách hàng thường thường họ muốn sự tiện lợi và họ không muốn ra khỏi nhà, không muốn đi chợ, không muốn ra khỏi nhà, nên là muốn ở nhà đặt hàng thôi. Nên là vì vậy nên là cửa hàng gian hàng online.
Tại thành phố Đà Nẵng, dù nhu cầu tăng mạnh nhưng giá cả các mặt hàng làm mát vẫn giữ ở mức ổn định.
Hiện các đơn vị kinh doanh mặt hàng giải nhiệt đang tiếp tục tìm kiếm các nguồn hàng mới nhằm đáp ứng đủ nhu cầu của người dân.